Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Chương trình hôm nay ngày 23 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.
chương trình hôm nay ngày hai mươi ba tháng năm sẽ có những nội dung chính sau đây
Quốc tế, Quốc hội Ukraine bác đề xuất sửa đổi bầu cử của tân tổng thống.
Ấn Độ thử thành công tên lửa hành trình nhanh nhất thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Tối ngày 22 tháng 5 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Đã dự lễ khai mạc Năm Việt Nam tại Nga và Năm Nga tại Việt Nam.
Được tổ chức tại thủ đô.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng quan hệ Việt Nga là quan hệ hữu nghị.
Anh em thân thiết, thủy chung, sâu sắc đã trải qua bao thăng trầm của lịch sử.
Từ những năm tháng khó khăn của chiến tranh, bảo vệ Tổ quốc cho đến xây dựng đất nước phát triển thịnh vượng.
Tròn 25 năm trước, Việt Nam và Liên bang Nga đã ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Mở ra giai đoạn phát triển mới trong quan hệ song phương.
Nhân sự kiện này, cũng như nhân 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai nước đã quyết định tổ chức Năm Việt Nam tại Nga và Năm Nga tại Việt Nam.
Với mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị, anh em truyền thống tốt đẹp và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của đoàn cấp cao Việt Nam.
Chiều ngày 22 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh.
Lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương, đại diện một số doanh nghiệp Việt Nam.
Đã tới dự lễ khai trương công ty trách nhiệm hữu hạn T và T Nga, công ty con thuộc tập đoàn T và T Group.
Sự kiện này đánh dấu bước phát triển mới trong lĩnh vực thương mại và đầu tư.
Mở rộng hoạt động kinh doanh ra nước ngoài của tập đoàn.
Kết thúc buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các cơ quan chức năng hai nước.
Đã long trọng cắt băng khai trương, chính thức đưa công ty trách nhiệm hữu hạn T&T Nga đi vào hoạt động.
Sáng nay, tiếp tục kỳ họp thứ 7, Quốc hội thảo luận về dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng dự thảo còn bỏ ngỏ những điểm rất quan trọng như cấm quảng cáo rượu bia.
Cấm bán rượu bia trên internet hay quy định giờ cấm bán rượu bia.
Qua thảo luận, các đại biểu Quốc hội đồng tình với sự cần thiết của việc ban hành luật phòng chống tác hại rượu bia.
Tuy nhiên, đại biểu Phạm Thị Minh Hiền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên bày tỏ băn khoăn.
Về nhóm giải pháp và tính ngăn ngừa trong dự thảo luật liệu có đủ tạo nên rào cản vững chắc?
Để giải quyết vấn đề ưu tiên thực hiện các biện pháp phòng chống tác hại rượu bia đối với trẻ em, thanh niên hay chưa?
Cái được và mất về sự phát triển kinh tế của nền công nghiệp rượu bia hẳn bất kỳ ai cũng đã rõ.
Xin hãy đề cao trách nhiệm mà không vô cảm bỏ quên trẻ em, thanh thiếu niên, những nạn nhân yếu thế.
Bởi hậu quả nặng nề của tác hại rượu bia khi bấm nút thông qua.
Chẳng có sự đánh đổi nào cay đắng hơn sự đánh đổi giá trị về sức khỏe, mạng sống, tương lai của con người.
Trong đó có phụ nữ và trẻ em.
Còn đại biểu Phạm Trọng Nhân cũng cho rằng các chế định được xem là xương sống như cấm quảng cáo rượu bia.
Cấm bán rượu bia trên internet hay quy định giờ cấm bán bị đẩy ra ngoài là chưa thỏa đáng.
Tình trạng ngày càng phổ biến của Internet và độ tuổi tiếp cận ngày càng trẻ hóa.
Thì việc bỏ chế định trên có phải là vẽ đường cho hươu chạy?
Bên cạnh đó, điều 13 quy định không quảng cáo bia từ 5,5 độ cồn.
Trong các chương trình hoạt động thể thao, văn hóa, sân khấu điện ảnh.
Như vậy, bia dưới 5,5 độ cồn sẽ được phép quảng cáo trong các chương trình trên.
Và chỉ bị hạn chế quảng cáo từ 19 đến 20 giờ trên báo nói và báo hình.
Thực tế khung giờ trên không phải là khung giờ vàng của các chương trình mà dự thảo quy định.
Do đó, bia dưới 5,5 độ cồn hiện bao phủ gần như toàn bộ thị trường.
Không biết vô tình hay hữu ý lại nghiễm nhiên được nằm trong vùng.
Trắng, an toàn trong hoạt động quảng cáo. Ông Phạm Trọng Nhân cũng cho rằng dự luật lần này có thể hoàn chỉnh về kỹ thuật lập pháp.
Nhưng có lẽ chưa hoàn chỉnh cả về tư duy và trách nhiệm trong sứ mệnh chăm lo sức khỏe của nhân dân.
Vị đại biểu này đề nghị ban soạn thảo rà soát điều chỉnh quy định ngưỡng độ cồn từ 4 đến 5 độ.
Thay vì từ 5,5 độ như dự thảo.
Và đừng để đạo luật đầy tính nhân văn lại trở thành công cụ bảo đảm ngôi vương trong tiêu thụ rượu bia.
Thưa quý vị và các bạn.
Thí điểm thi tuyển lãnh đạo quản lý cấp vụ, cấp sở, cấp phòng theo kết luận số 202 của Bộ Chính trị.
Đã được một số cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương triển khai thực hiện, với kỳ vọng sẽ khắc phục.
Tình trạng chạy chức chạy quyền, tạo cơ chế để phát hiện và tuyển chọn, sử dụng người tài.
Tuy nhiên, để kỳ vọng trở thành hiện thực vẫn còn một số vấn đề cần giải quyết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức được 6 cuộc thi tuyển cán bộ lãnh đạo, tuy nhiên số lượng người dự thi rất ít.
Như khi thi tuyển chức danh phó hiệu trưởng trường cao đẳng Lào Cai, chỉ có một người đủ điều kiện dự thi.
Khi tuyển chức danh giám đốc Trung tâm Kiểm định và Kiểm nghiệm hàng hóa tỉnh cũng chỉ có 2 ứng viên đăng ký.
Tại huyện Mường Khương, khi thi tuyển vào vị trí trưởng phòng nông nghiệp huyện cũng chỉ có một hồ sơ tham dự.
Như vậy là tổ chức thi để tuyển dụng chứ không phải là để tuyển chọn người giỏi, bởi không có đối thủ cạnh tranh.
Hiện nay bởi vì nó là năm đầu mình đang triển khai đề án, cơ bản vẫn đang dừng lại ở cái chỗ là cán bộ trong đang thực hiện cái nhiệm vụ chuyên môn gắn với ngành của mình.
Cùng với đó, người chấm thi và cơ chế chấm thi cũng có sự bất cập.
Như trong cuộc thi tuyển chức danh Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Lào Cai, thành viên của hội đồng chấm thi gồm 11 đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Chỉ duy nhất có đồng chí giám đốc Sở Tài chính là có chuyên môn sâu về lĩnh vực này.
Ví dụ như là các bác trong thường vụ thì cũng không phải là nắm hết về lĩnh vực coi thế là tài chính.
Đấy, và các bác coi thế những lĩnh vực coi thế là riêng, ví dụ như là các cái lĩnh vực mà mặt trận tổ quốc này, hoặc là liên quan đến công tác thanh kiểm tra này, công tác tổ chức này thì không sâu về công tác tài chính.
Thế nên các đồng chí đấy chỉ có liên quan đến cái mà nghiên cứu về cái đề án.
Các đồng chí đấy thì nó cũng sẽ không được sâu.
Thế nên là chính vì vậy coi thế là khi mà tổ chức một cái hội đồng như thế thì nó cũng thực sự là nó có những cái mà nó sẽ không hiệu quả.
Không có chuyên môn sâu thì chắc chắn là khó mà chấm được chính xác và khách quan.
Nếu như các cái thành viên hội đồng thi tuyển mà không nghiên cứu kỹ hoặc là không đọc kỹ cái đề án.
Đưa ra những câu hỏi mà nó không sát với vị trí thì dẫn đến là cái chất lượng nó sẽ có cái hạn chế.
Thi là nhằm chọn ra người giỏi để tuyển dụng, nhưng với thực tế này thì việc thi tuyển chưa đạt được mục đích đề ra.
Thế nên cần có sự điều chỉnh kịp thời.
Tôi thấy là thi tuyển thì là phải có một cái ai chấm thi là đấy, cơ chế chấm thi quan trọng.
Thi tuyển xong là xem bài xong là bỏ phiếu kín đàng hoàng.
Bởi vì trong công tác cán bộ của chúng ta là bây giờ có ba loại người.
Cái loại thứ nhất là cái loại viết rất giỏi nhưng mà làm rất dở.
Viết rất hay, nói rất hay, nói như là vẹt, nhưng mà làm chả ra gì.
Có người người ta ít nói, ít viết thì người ta kém, nhưng người ta làm rất tốt, tâm người ta rất tốt, người ta quy tụ được anh em.
Có cái loại thứ ba là cái loại chả làm cái gì, nói cũng chả được mà viết cũng chả được.
Có ba loại cán bộ như thế là anh chấm thế nào anh phải tính.
Thì phải có cái hội đồng chứ.
Để nó khách quan thì hội đồng đấy là do anh em bầu lên.
Tiếp theo chương trình, xe khách giường nằm bị lật khiến 2 người chết, 17 người bị thương tại Đồng Nai.
Nóng việc trồng cây mít ở đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thị xã Long Khánh tiếp tục điều tra vụ việc xe khách giường nằm bất ngờ bị lật khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa phận xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, khiến cho hai người chết và 17 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 22 tháng 5, xe ô tô khách giường nằm biển kiểm soát 51B 12356 do lái xe Nguyễn Tú, 39 tuổi.
Tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Thuận.
Khi đến địa phận ấp Nông Doanh, xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, bất ngờ xe mất lái lật ngang đường, đè lên xe máy của người dân đang dừng bên lề phải đường.
Lúc này một số người dân tại hiện trường đã phá kính để giải cứu các hành khách đang mắc kẹt trong xe giường nằm.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 2 người chết, 17 người bị thương.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn có thể là do lái xe không làm chủ tốc độ, gặp trời mưa, đường trơn trượt khiến xe khách bị lật.
Ngày 22 tháng 5, đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện thu giữ số lượng lớn sách giáo khoa và đĩa tiếng Anh bị làm giả trên địa bàn xã Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng thu giữ trên 40.000 đĩa tiếng Anh, hơn 30.000 sách giáo khoa các loại.
Hầu hết số sách này đều không có hóa đơn chứng từ.
Chủ kho sách khai nhận mua số sách này từ nguồn trôi nổi mang về để bán kiếm lời.
Hiện tại, cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, lập biên bản và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Hầu hết số sách giả in lậu này được ghi nguồn từ nhà xuất bản Việt Nam.
Với sách giáo khoa, chỉ cần sai một lỗi nhỏ cũng ảnh hưởng đến quá trình học tập của học sinh.
Năm học mới sắp bắt đầu, vì vậy mỗi bậc phụ huynh cần cẩn trọng để lựa chọn sách giáo khoa cho con em mình.
Trường công, trường điểm, trường chuyên, lớp chọn đã từng là mơ ước của nhiều vị phụ huynh và học sinh.
Tuy nhiên gần đây, không ít phụ huynh đã cho con bỏ trường công để chuyển sang học trường dân lập.
Lợi thế trường công bị bào mòn vì dạy thêm, học thêm, vì sĩ số và vì nhiều yếu tố khác.
Trong khi phụ huynh thì muốn giải phóng cho con khỏi những áp lực của học hành.
Và thực tế, với nhiều trường dân lập, để có được một suất học trong mùa tuyển sinh năm nay là điều không hề dễ.
Lớp học này đã có đến hơn nửa học sinh đến từ các trường công lập trong thành phố.
Sau một năm học tại đây, các em đã bắt đầu quen với nền nếp học tập, những kỷ luật chặt chẽ của nhà trường.
Và đặc biệt là tiêu chí học thật, thi thật, nói không với gian lận thi cử luôn được đề cao trong ngôi trường này.
Khi vào Lương Thế Vinh rồi thì con chỉ là hơi bất ngờ bởi vì các bạn ấy học một cái chương trình nó nâng cao hơn so với trường công.
Cách học của các bạn thì cũng khác, cách làm bài với cả cách dạy của các thầy cô nó cũng khác lạ so với các trường công.
Có cô giáo người quen của gia đình cũng có nói là khi mà em cho con lựa chọn vào trường Lương Thế Vinh.
Thì em phải lựa chọn, phải hết sức cân nhắc về cái vấn đề kỷ luật.
Nếu như con mình mà không đáp ứng được vấn đề kỷ luật.
Thì có thể là sau khi con vào học rồi mà con có thể chuyển trường chỗ khác thì nó sẽ khó khăn.
Đối với con lại phải làm một cái bước chuyển trường nữa.
Thì cái riêng cái vấn đề đấy thì tôi sẽ cố gắng là về với phụ huynh là nhà tôi cũng sẽ yêu cầu các con mình là phải đạt được cái vấn đề kỷ luật của trường.
Những thiết bị cho phép kiểm soát thời gian ở trường của học sinh.
Những nội quy nhắc nhở cụ thể, chi tiết.
Những bản cam kết về kỷ luật học đường.
Và một triết lý giáo dục đề cao.
Việc dạy người học làm người tử tế trước khi học chữ.
Đó là những thứ đầu tiên khi bước vào ngôi trường tư thục này, học sinh được tiếp cận.
Và những hình ảnh như thế này cũng không hề hiếm sau những tiết học.
Đúng là hà khắc, nghiêm khắc có phần hà khắc.
Nhưng mà đi đúng vào trọng tâm, xử lý lỗi của học sinh.
Không dính đến những cái về mặt là tâm lý hay là về mặt cảm xúc.
Mà đi sâu vào việc là xử lý.
đúng là hạ khắc nghiêm khắc có phần hạ khắc

Còn tại ngôi trường này.
Cuộc sống nội trú rèn luyện tính tự lập.
Sự tự tin và chương trình đào tạo phát triển năng lực cá nhân.
Chú trọng thực hành.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động học tập.
Là những yếu tố hấp dẫn khiến các vị phụ huynh quyết định gửi con vào đây.
Phương pháp giảng dạy ở đây rất là hấp dẫn.
Bên cạnh đó là những hoạt động trải nghiệm rất tốt.
Hướng con người phát triển.
Cách toàn diện hơn.
Thì mẹ em và em đã hoàn toàn đồng ý ngay từ cái lần tham quan đầu tiên ạ.
Cái bọn con học ấy nó áp dụng được vào thực tế và bọn con được trực tiếp thực hành.
Vậy nên là con có cảm giác là cái việc học của mình.
Nó thực sự đang là học thật và đang có ý nghĩa thật.
Chứ không phải là chỉ làm, chỉ học để cho qua bài, qua môn, để lên lớp.
Trong suốt 5 ngày trên một tuần bọn em ở đây.
Cho nên là đương nhiên thì khác với những các trường công khác.
Bọn em cũng sẽ có những cái kỷ luật riêng.
Ví dụ như ở ký túc xá chúng em phải đi ngủ.
Lúc 10 giờ 10 ạ. Và ở nhà thì bọn em có thể thức đến 1 giờ sáng không ai nói gì hết.
Có thể nói là sự lựa chọn số 1 để có thể nhận được những cái trải nghiệm.
Mà con đang hướng tới để kiểu hướng tới trong tương lai ạ.
Những năm học gần đây, một số trường phổ thông ngoài công lập.
Đã thu hút được sự quan tâm, tin tưởng của phụ huynh.
Bằng chính sự năng động, nhạy bén của mình trong đổi mới giáo dục.
Có những trường thậm chí đã được đặt trong tốp đầu mỗi mùa tuyển sinh.
Với điểm thi đầu vào cao hơn rất nhiều.
Những trường công lập, dù chi phí mà phụ huynh bỏ ra.
Khi cho con học tại những ngôi trường này chắc chắn không hề rẻ.
Điều này cho thấy những lợi thế về học phí sẽ không còn hấp dẫn.
Nếu các trường công lập không thực sự tự thay đổi.
Cũng liên quan tới vấn đề về giáo dục nhưng ở một góc nhìn khác.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là tới kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra.
Những áp lực thi cử, áp lực cuộc sống, stress.
Lo âu, căng thẳng là những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến hội chứng.
Rối loạn tâm thần mà nhiều người trẻ đang mắc phải.
Tỷ lệ người mắc căn bệnh này ngày càng gia tăng và trẻ hóa.
Tuy nhiên, phần lớn người bệnh chỉ đi thăm khám và điều trị.
Khi đã ở giai đoạn nặng.
Chỉ mới ngoài 20 tuổi, nhưng chàng trai trẻ này đã phải vào viện.
Điều trị chứng rối loạn tâm thần sau một thời gian dài.
Sống trong cảnh lo âu, căng thẳng và stress.
Sử dụng chất gây nghiện cũng là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến căn bệnh này. Trong người mình sinh lý không bình thường. Rồi là kéo đến những cái vấn đề đấy là kéo đến là mình mất ngủ, băn khoăn lo lắng một điều gì đó, mất ngủ nên là bố mẹ phải cho vào đây để chữa.
Theo thống kê của Bộ Y tế, Việt Nam có khoảng 15% dân số.
Mắc các chứng rối loạn tâm thần phổ biến liên quan đến stress.
Nếu như trước đây, bệnh nhân có vấn đề về sức khỏe.
Tâm thần chủ yếu thuộc lứa tuổi trung niên và cao niên.
Thì nay rối loạn tâm thần ở trẻ nhỏ, vị thành niên.
Có sự gia tăng đáng báo động.
Điều đáng nói là nhận thức của xã hội và gia đình người bệnh.
Về các dối loạn tâm thần còn khá hạn chế.
Hầu như là không ai chuẩn bị để đối phó với cái việc là.
Người thân của mình sẽ bị mắc những cái triệu chứng này.
Triệu chứng kia của bệnh tâm thần.
Nên thành ra là có khi là bị bỏ sót.
Có khi là bị chẩn đoán nhầm, điều trị nhầm.
Rất phổ biến.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì hầu hết các cái bệnh lý tâm thần.
Chiếm tới là 50% các bệnh lý tâm thần.
Có những cái khởi phát ở dưới tuổi 14.
Nếu như không phát hiện sớm thì để lại những cái hậu quả rất là nặng nề.
Thường thì những người mắc chứng rối loạn tâm thần.
Sẽ khó chấp nhận là mình đang có bệnh.
Chính vì thế khi nhập viện điều trị đã ở giai đoạn nặng.
Gia đình, người thân khi thấy con em mình có các dấu hiệu.
Của rối loạn tâm thần như hoang tưởng, lo âu.
Mất ngủ, căng thẳng kéo dài, rối loạn hành vi.
Thì nên đưa bệnh nhân đi thăm khám ở các bệnh viện chuyên khoa.
Sự động viên tinh thần của người thân cũng là yếu tố hỗ trợ khá nhiều.
Trong việc điều trị bệnh.
Vừa qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông qua nghị quyết.
Về thí điểm tự chủ của 4 bệnh viện thuộc Bộ Y tế.
Cơ chế tự chủ giúp bệnh viện chủ động nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Phát triển các trung tâm kỹ thuật cao trong điều trị bệnh nhân.
Theo đó, thực hiện thí điểm cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm toàn diện.
Của các bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Bệnh viện K. Mục tiêu của nghị quyết nhằm phát huy tính chủ động, sáng tạo.
Khai thác, sử dụng hợp lý, hiệu quả các nguồn lực của bệnh viện.
Nhằm nâng cao năng lực, chất lượng khám bệnh, chữa bệnh, chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân, tiếp tục phát huy truyền thống.
Uy tín của các bệnh viện, duy trì và phát triển các trung tâm kỹ thuật cao.
Phục vụ không chỉ cho người Việt Nam mà cả người nước ngoài.
Ngày 23 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã ký ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự.
Trước đó, ông Linh liên tục có những hành vi có dấu hiệu dâm ô như kéo tay, ôm và hôn một bé gái.
Khoảng 5 tuổi trong thang máy của trung cư Galaxy 9, đường Nguyễn Khoái, phường 1, quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Lương Duy Tuyển, 52 tuổi.
Chú phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2018, có hơn 30 người đã tin vào lời hứa hẹn.
Xin việc của đối tượng Lương Duy Tuyển, mỗi trường hợp đã đưa cho đối tượng này số tiền từ 70.
Đến 400 triệu đồng. Tổng số tiền mà đối tượng này lừa đảo là hơn 7,5 tỷ đồng.
Được biết tháng 3 vừa qua, Tỉnh ủy Quảng Bình đã điều chuyển Lương Duy Tuyển đến công tác.
Tại Trung tâm Hỗ trợ Việc làm Nông dân thuộc Hội Nông dân tỉnh Quảng Bình.
Hiện công an tỉnh Quảng Bình đang củng cố hồ.
Sơ điều tra làm rõ vụ việc.
2 năm trở lại đây, mít thương phẩm ở đồng bằng sông Cửu Long được thương lái thu mua.
Xuất khẩu sang Trung Quốc với giá cao. Điều này đã khiến cho các nhà vườn mạnh dạn.
Chuyển đổi cây ăn trái kém hiệu quả, mít giống cũ và một số diện tích đất lúa sang trồng mít thái.
Việc chuyển đổi này vẫn không làm xáo trộn diện tích đất quy hoạch sản xuất.
Mà còn giúp cho nhà vườn thu về lợi nhuận từ 400 triệu đồng đến 600 triệu đồng một hectare một năm.
Hiện tại các nhà vườn các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ đã phát triển được khoảng 10.105 ha.
Trong đó diện tích đang thu hoạch là 6.396 ha, năng suất 17,9 tấn một hectare.
Hầu hết diện tích vườn đang chuyển đổi sang trồng mít chủ yếu trên nền cây ăn quả, cây công nghiệp kém hiệu quả.
Vườn mít giống cũ và một số diện tích đất trồng lúa với đặc điểm thời gian kiến thiết cơ bản ngắn.
Sau trồng từ 12 đến 15 tháng, cây đã bắt đầu cho quả, là nhà vườn đã thu hồi được vốn đầu tư.
Khi cây cho trái ổn định, chăm sóc tốt, năng suất trung bình trong thời gian kinh doanh từ 20 đến 25 tấn một hectare một năm so với lúa.
Thì hiệu quả cao gấp nhiều lần. Hiệu quả mà chuyển đổi từ cây khóm sang cây mít thì thứ nhất là đầu tư thấp, thứ hai chăm sóc nó khỏe hơn, thứ ba là cái lợi nhuận.
Nhuận về cây trồng, tức là bán nông sản thì nó cao hơn cây khóm nhiều. Nếu như trong tương lai thị trường mít được tiêu thụ rộng rãi trên thế giới.
Thì chúng ta cũng là những cái nước, một trong những nước có những cái bước đầu tiên về phát triển diện tích.
Và nếu như cái thị trường này nó không phải là một cái thị trường lớn.
Thì với cái diện tích phát triển như hiện nay và với tốc độ tiêu thụ này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là mít vẫn còn có thể tiếp tục được tiêu thụ trong một vài năm nữa.
Đó là cái dự báo về thị trường.
Cục Trồng trọt cho biết tại các tỉnh phía Nam.
Cây mít được bà con trồng từ lâu và trồng trên nhiều loại hình.
Như trồng sen trong các vườn cây ăn quả, trồng chuyên canh.
Phần lớn mít được tiêu thụ theo hình thức ăn tươi và xuất khẩu chủ yếu sang Trung Quốc.
Và một vài doanh nghiệp trong nước thu mua chế biến mứt sấy.
Tiếp tục thông tin về giải thi đấu bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.
Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm hai nghìn mười chín.
Tối qua ngày 22 tháng 5, tại nhà thi đấu tỉnh Khánh Hòa.
Đã diễn ra hai trận chung kết hết sức kịch tính ở nội dung đồng đội nam.
Giữa đội Hà Nội T và T1 và gặp Hải Dương 1.
Ở nội dung đồng đội nữ là cuộc đọ sức giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội T và T.
Sau gần 4 giờ thi đấu quyết liệt, đội Hà Nội T và T1 đã lội ngược dòng thành công.
Sau khi để thua hai trận đầu.
Ở trận đấu thứ ba, Vũ Quang Hiền Hải Dương tỏ ra quá non trước Lê Đình Đức và thua nhanh 1-3.
Bất ngờ lớn nhất xảy ra ở trận đấu cuối cùng.
Trận đấu thứ năm diễn ra, Tuấn Quỳnh thua điểm trong các pha đôi công.
Nhưng bằng kinh nghiệm già dặn đã vượt qua đàn em 11-9 ở set thứ 5 để thắng 3-2.
Qua đó mang về chiến thắng chung cuộc 3-2 trước đội Hải Dương. Cái cảm xúc lúc này thì thực sự là rất là vui mừng, cũng vượt qua cái áp lực rất là lớn. Bản thân mình cũng không hiểu là tại sao là vừa 36, 37 tuổi rồi vẫn đánh được như này và vẫn có những cái chiến thắng quan trọng trong những cái thời khắc nó quan trọng như này.
Mình nghĩ là đến thực sự mà đến ván 5 là mình hụt hơi lắm rồi, mình đã đuối sức lắm rồi ấy. Nhưng mà cũng chắc là do số phận nó cũng sắp đặt mình thắng trận này nên là cũng là may mắn.
Trong trận chung kết đồng đội nữ kết thúc trước đó, đội Thành phố Hồ Chí Minh 1 đã giành chiến thắng 3-1 trước đội Hà Nội T&T.
Ở trận đấu thứ tư, Nguyễn Khoa Diệu Khánh dù bị dẫn trước 9-11 nhưng đã vùng lên mạnh mẽ để thắng Phương Linh 3-1.
Giúp đội Thành phố Hồ Chí Minh bảo vệ thành công ngôi vô địch đồng đội nữ.
Sáng nay ngày 23 tháng 5, các vận động viên bắt đầu thi đấu các nội dung.
Đánh đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ và các trận đơn.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Ukraine bác đề xuất sửa đổi bầu cử của tân tổng thống.
Ấn Độ thử thành công tên lửa hành trình nhanh nhất thế giới.
Từ ngày 23 đến ngày
Tháng 5, hơn 420 triệu cử tri châu Âu sẽ đi bỏ phiếu bầu Nghị viện châu Âu EP nhiệm kỳ mới 2019-2020.
Đây là sự kiện rất quan trọng sẽ định hình chính sách của Liên minh châu Âu EU trong những năm tới.
Trong bối cảnh châu Âu đang gặp rất nhiều thách thức.
Bao gồm sự nổi lên của lực lượng chính trị dân túy cực hữu và tiến trình Anh rời khỏi EU.
Hiện EP gồm 751 đại biểu, được bầu từ 28 quốc gia thành viên EU.
Tại kỳ bầu cử này.
Anh và Hà Lan là hai quốc gia đầu tiên bỏ phiếu, còn Italia là nước cuối cùng.
Một số chuyên gia lo ngại cuộc bầu cử có thể sẽ không thu hút nhiều người tham gia.
Do sự chia rẽ cùng tâm lý hoài nghi châu Âu đang lan rộng.
Nhiều cư dân châu Âu không còn đặt niềm tin vào EP.
Khi mà cơ quan này thời gian qua đã không làm tròn trách nhiệm trong việc ngăn chặn làn sóng di cư.
Giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, môi trường và việc làm.
Bên cạnh đó, thế bế tắc dai dẳng của Brexit cùng sự trỗi dậy của làn sóng chống hội nhập EU.
Cũng là những vấn đề gây chia rẽ cử tri.
Ngày 22 tháng 5, các nghị sĩ Ukraine đã chống lại quyết định giải tán quốc hội của tân tổng thống.
Volodymyr Zelensky và bỏ qua kêu gọi của ông về việc sửa đổi luật bầu cử.
Chỉ một ngày sau khi ông tuyên thệ nhậm chức tổng thống.
Và trước thềm cuộc bầu cử quốc hội trước thời hạn dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 7 tới.
Tại phiên họp bất thường ngày 22 tháng 5 do Chủ tịch Quốc hội Ukraine triệu tập theo đề nghị của Tổng thống.
Chỉ 92 trong tổng số 450 nghị sĩ ủng hộ tiến hành thảo luận về dự luật sửa đổi luật bầu cử.
Động thái này có thể khiến ông Zelensky khó hiện thực hóa được cam kết tranh cử.
Về việc sẽ sửa đổi hệ thống bầu cử hỗn hợp của Ukraine nhằm giảm thiểu tình trạng tham nhũng và nạn mua phiếu.
Theo quy định hiện hành, 50% ghế quốc hội của Ukraine được quyết định theo tỷ lệ phiếu thông qua danh sách các chính đảng.
Số ghế còn lại do các đơn vị bầu cử địa phương bầu chọn.
Dự luật sửa đổi đề xuất xóa bỏ đơn vị bầu cử để ngăn tình trạng bị lợi ích địa phương thao túng.
Tuy nhiên, các nghị sĩ trong Quốc hội Ukraine chỉ trích sửa đổi này.
Cho rằng làm vậy sẽ chỉ làm trầm trọng thêm vấn nạn tham nhũng thay vì bài trừ.
Tối qua, cảnh sát Indonesia cho biết đã bắt giữ 257 nghi can kích động bạo loạn trong các cuộc biểu tình.
Phản đối kết quả của cuộc bầu cử tổng thống vừa diễn ra ở nước này.
Cảnh sát khẳng định phần đông người biểu tình không phải là cư dân thủ đô Jakarta.
Và một số người khi bị bắt giữ vẫn còn giữ phong bì tiền trong người.
Theo giới chức Indonesia, đây không phải là những người biểu tình đơn thuần.
Mà là những phần tử côn đồ được trả tiền để thực hiện hành vi gây dối.
Các vụ bạo loạn đã được lên kế hoạch và chuẩn bị hết sức tinh vi.
Nhằm gây ra những tình huống phức tạp, đổ lỗi cho cảnh sát, đàn áp đám đông.
Từ đó kích động biểu tình, bạo loạn quy mô lớn.
Các đơn vị cảnh sát cũng đã thu giữ được bằng chứng là các mũi tên và thiết bị nổ tự chế.
Hiện cảnh sát đã xác định được kẻ chủ mưu và đang tiến hành truy xét.
Ấn Độ hôm qua tuyên bố thử thành công lần thứ hai tên lửa hành trình có tốc độ nhanh nhất thế giới.
Theo đó, tên lửa BrahMos đã nhắm trúng mục tiêu trên mặt đất.
Sau khi phóng từ máy bay tiêm kích Su 30 MKI.
Một phiên bản được hoán cải đặc biệt từ máy bay Su 30 do Nga sản xuất.
Tên lửa này được cho là có tốc độ nhanh hơn 70% so với máy bay siêu thanh Concorde trước đây.
Và có tầm bắn khoảng 300 km, nặng 2,5 tấn và là loại vũ khí nặng nhất mà một máy bay Su-30 từng chở theo.
Bốn hãng viễn thông lớn của Nhật Bản và Anh hôm qua đã đồng loạt tuyên bố tạm hoãn.
Chào bán các sản phẩm điện thoại 5G mới của Huawei.
Bốn hãng này bao gồm tập đoàn EE, nhà cung cấp mạng di động lớn nhất của nước Anh.
Vodafone, công ty thông tin di động đa quốc gia của Anh, KK.
Và SoftBank, hai hãng cung cấp dịch vụ điện thoại di động lớn thứ hai và thứ ba ở Nhật Bản.
Mẫu điện thoại bị bốn hãng viễn thông này từ chối đưa lên kệ là loại Huawei Mate 20X.
Ngoài quyết định trên, EE cũng tạm thời ngừng sử dụng thiết bị của Huawei trong việc triển khai dịch vụ 5G tới đây ở Anh.
Dự kiến diễn ra ở 6 thành phố, trong đó có thủ đô London, từ ngày 30 tháng 5 tới.
Vodafone cũng cho biết đã ngừng các đơn hàng điện thoại di động 5G của Huawei.
Trong khi đó, Huawei vẫn khẳng định sẽ trụ vững trước khó khăn, đồng thời cáo buộc việc bị các đối tác đình chỉ hợp tác là do sức ép chính trị.
Huawei đưa ra tuyên bố sau khi bị công ty thiết kế vi mạch ARM của Mỹ thông báo tạm dừng hợp tác vì phải tuân thủ lệnh cấm của chính quyền Donald Trump.
ARM là đối tác mới nhất gia nhập đội ngũ các công ty Mỹ ngừng cung cấp các linh kiện quan trọng cho Huawei.
Trong đó có những tên tuổi lớn như Intel.

Huawei khẳng định luôn coi trọng quan hệ với các đối tác và hiểu rằng họ đang phải chịu sức ép mang động cơ chính trị.
Hiện ưu tiên của Huawei là tiếp tục phát minh ra những công nghệ và sản phẩm mới chất lượng cao để vượt qua khó khăn.
Ngày 22 tháng 5, giới chức y tế Australia thông báo đã xuất hiện 6 ca nhiễm sởi mới tại nước này sau khi những người này tiếp xúc với một khách du lịch đến từ Đông Nam Á.
Các cơ quan y tế bang Victoria xác nhận 6 trường hợp nhiễm sởi.
Gồm một trẻ em và 5 người lớn, nhiều khả năng bị lây nhiễm khi tham dự một sự kiện gia đình hồi đầu tháng này.
Hiện các bệnh nhân đang được theo dõi chặt chẽ nhằm phong tỏa nguồn lây bệnh, trong khi người dân của bang Victoria được yêu cầu tiêm phòng vaccine.
Đây là trường hợp nhiễm sởi theo nhóm đầu tiên ở Australia kể từ tháng 3 năm ngoái.
Và tính từ đầu năm đến nay, đã có 22 người được xác định nhiễm sởi tại bang Victoria.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.